Nhận lời mời của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Thủ tướng Nepal KP Sharma Oli và phu nhân đã đến thăm chính thức Việt Nam.
Và dự đại lễ Vơ sát Liên Hợp Quốc năm 2019 từ ngày 9 đến ngày 13 tháng 5.
Hôm nay, lễ đón chính thức Thủ tướng Nepal cùng phu nhân đã được tổ chức trọng thể tại Phủ Chủ tịch.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chủ trì lễ đón.
Lễ đón Thủ tướng Nepal Sharma Oli được tổ chức trọng thể theo nghi lễ quốc gia.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Thủ tướng Nepal duyệt đội danh dự Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Sau lễ đón, lãnh đạo hai nước đã tiến hành hội đàm.
Tại buổi hội đàm, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhiệt liệt chào mừng Thủ tướng Sharma Oli có chuyến thăm lịch sử lần đầu tiên.
Của một lãnh đạo cấp cao Nepal tới Việt Nam kể từ khi hai nước thiết lập quan hệ ngoại giao năm 1997.
Nhấn mạnh đây là biểu hiện sinh động cho mối quan hệ hữu nghị truyền thống đang phát triển tốt đẹp giữa hai nước.
Thủ tướng Sharma Oli bày tỏ vui mừng sang thăm Việt Nam, điểm đến đầu tiên tại khu vực Đông Nam Á kể từ khi nhậm chức.
Từ tháng 2 năm 2018, đồng thời bày tỏ sự khâm phục, đánh giá cao đối với những thành tựu to lớn về kinh tế.
Xã hội và đối ngoại mà Việt Nam đã đạt được. Mời Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc sớm thăm Nepal.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc và Thủ tướng Nepal Sharma Oli đều hài lòng về kết quả chuyến thăm lần này của Thủ tướng Nepal.
Hai thủ tướng chứng kiến lễ ký các văn kiện hợp tác.
Định miễn thị thực cho người mang hộ chiếu ngoại giao và hộ chiếu công vụ giữa chính phủ hai nước.
Bản ghi nhớ về thiết lập cơ chế tham vấn song phương giữa hai bộ ngoại giao.
Ý định thư về đàm phán và ký kết hiệp định khung về hợp tác thương mại và đầu tư giữa Bộ Công Thương Việt Nam.
Và Bộ Công nghiệp Thương mại và Cung cấp Nepal.
Hai thủ tướng nhất trí đánh giá cao đây là những văn kiện tạo nền tảng để hai bên tiếp tục mở rộng.
Và làm sâu sắc quan hệ song phương trong giai đoạn mới.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị Nepal hỗ trợ doanh nghiệp Việt Nam tìm hiểu cơ hội đầu tư.
Trong tất cả các lĩnh vực, đặc biệt là năng lượng, hạ tầng và viễn thông.
Thủ tướng Nepal đề nghị Việt Nam tạo điều kiện thuận lợi cho hàng hóa của Nepal tham gia thị trường Việt Nam.